Tại Hà Nội đã diễn ra chương trình Thương nhớ thời bao cấp, trưng bày 30 bức tranh minh họa sinh động và hóm hỉnh.
Được trích ra từ cuốn sách cùng tên của hai họa sĩ Thành Phong và Hữu Khoa.
Chương trình là dịp để khán giả nhiều thế hệ cùng ôn cố tri tân về một thời đã qua trong lịch sử của dân tộc.
Không chỉ giới thiệu đến với độc giả những câu cửa miệng, tục ngữ thành ngữ, những câu ca vần vè.
Cho tới những biển hiệu bán hàng, những khúc đồng dao từng quen thuộc trong thời bao cấp.
Triển lãm còn khắc họa nên một xã hội mà tư duy phân phối bao cấp ăn sâu đến từng ngóc ngách nhỏ nhất của đời sống.
Với những đặc trưng không thể trộn lẫn.
Thế nhưng, dẫu hiển hiện trong những sáng tác dân gian ấy là một xã hội còn vô cùng khó khăn.
Với những nỗi lo lắng nhọc nhằn về những thứ nhu yếu phẩm không thể căn bản hơn nữa của cuộc sống thường nhật.
Cái khăn mặt, túi cá khô, cái quần đùi hoa, cuốn sổ gạo, cục gạch xếp hàng.
Ta vẫn thấy vượt hẳn lên trên là cái nhìn quan sát sâu sắc, điềm tĩnh đến kinh ngạc.
Cùng thái độ phản biện hài hước và đôi khi còn vui tươi đến lạ kỳ.